Tại Trung Bộ, những cơn mưa ở các tỉnh miền Trung sẽ duy trì trong buổi sáng ngày hôm nay, sau đó sẽ giảm dần.
Tuy nhiên thì trời vẫn còn có nhiều mây nên nhiệt độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế chưa tăng cao.
Hầu hết đều phổ biến ở ngưỡng từ 21 đến 24 độ, trời tiếp tục rét.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định nhiệt độ giữ ở mức từ 24 đến 26 độ.
Còn ở khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Lui xuống phía Nam, trong ngày hôm nay trên khu vực vẫn có nắng sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.